Lãnh đạo Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bạc Liêu cho biết, đơn vị vừa triển khai các quyết định thi hành kỷ luật nhiều cán bộ của thị xã Giá Rai và tỉnh Bạc Liêu liên quan đến nhiều vi phạm nghiêm trọng trong xây dựng khu dân cư Nọc Nạng, phường 1, thị xã Giá Rai.
Theo đó, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bạc Liêu triển khai các quyết định thi hành kỷ luật Đảng bằng hình thức cảnh cáo đối với các ông Mai Chí Tính, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Giá Rai, Võ Văn Phượng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Giá Rai, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính Bạc Liêu, nguyên trưởng phòng Tài chính Kế hoạch thị xã Giá Rai, hiện ông Hà giữ chức Bí thư Đảng ủy phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai.
Theo Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bạc Liêu, trước khi đơn vị này ra các quyết định thi hành kỷ luật một số cán bộ nêu trên, Ban chấp hành Đảng bộ thị xã Giá Rai đã tiến hành họp kiểm điểm trách nhiệm sai phạm đối với 6 cán bộ lãnh đạo, nguyên lãnh đạo chủ chốt của thị xã Giá Rai.